Đoàn công tác của Ủy ban dân tộc do đồng chí Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban dân tộc làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Cao Bằng.
Những năm qua, việc thực hiện công tác dân tộc trên địa bàn tỉnh Cao Bằng đã đạt được những kết quả nhất định.
Kết cấu hạ tầng nông thôn được đầu tư, xây dựng, sản xuất tiếp tục phát triển, đời sống của đồng bào các dân tộc được cải thiện, bộ mặt nông thôn có nhiều đổi mới.
Để chuẩn bị tốt cho việc triển khai đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn năm hai nghìn.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến đề nghị tỉnh Cao Bằng đưa nội dung chương trình mục tiêu quốc gia vào nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ